Chiều ngày 26 tháng 3 theo giờ địa phương, tại Điện Malignon, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã.
Hội kiến với Thủ tướng Pháp Edouard Philippe, hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh.
Hợp tác kinh tế luôn đóng vai trò rất quan trọng trong tổng thể quan hệ hai nước.
Nhất trí quyết tâm đưa quan hệ kinh tế thương mại và đầu tư phát triển mạnh mẽ hơn nữa.
Thủ tướng Pháp khẳng định sẽ tiếp tục dành cho Việt Nam các khoản viện trợ phát triển.
Tích cực hỗ trợ Việt Nam thông qua các dự án hợp tác phát triển trong các lĩnh vực chống biến.
Đổi khí hậu, bảo vệ môi trường, phát triển nông nghiệp, Tổng Bí thư khẳng định Việt Nam sẵn sàng.
Tạo điều kiện thuận lợi để Pháp tham gia sâu hơn vào quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa của.
Việt Nam và sẵn sàng là cầu nối để các doanh nghiệp Pháp tiếp cận thị trường ASEAN cũng như.
Các nước thành viên của Hiệp hội Đối tác Thương mại và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Hai bên nhất trí ủng hộ tăng cường chỉ đạo các bộ ngành hai nước mở rộng cơ chế hợp tác trên.
Nhiều lĩnh vực nhằm thúc đẩy sự hiểu biết lẫn nhau, tăng cường hữu nghị nhân dân.
Góp phần không ngừng nâng cao chất lượng của quan hệ đối tác chiến lược Việt Pháp.